Cập nhật mới nhất của Sở Y tế Tp Hcm, hiện thành phố có tổng số tiếp xúc với các ca bệnh COVID-19.
Đến ngày mười tháng 4 đang được theo dõi là 6.406 trường hợp.
Số nghi ngờ trong ngày mười tháng 4 là 4 trường hợp, đã lấy mẫu và chờ kết quả.
Theo Sở Y tế, tổng số tiếp xúc với các ca bệnh COVID-19 đến ngày 10 tháng 4 đang được theo dõi là 6.406 trường hợp.
Số nghi ngờ trong ngày 10 tháng 4 là 4 trường hợp, đã lấy mẫu và chờ kết quả.
Các bệnh nhân hiện sức khỏe ổn định.
Tổng số trường hợp đang được cách ly tại khu cách ly tập trung của thành phố là 413 trường hợp.
Trong đó tại ký túc xá trường Đại học Quốc gia Tp hcm Thủ Đức còn 197 trường hợp.
Tại trường Đại học Ngoại ngữ Tin học cơ sở 2 còn 150 trường hợp.
Tại huyện Củ Chi là 37 trường hợp.
Những khu cách ly còn lại còn rất ít hoặc đã giải tỏa hết.
Tại quận huyện hiện còn theo dõi.
Trường hợp, tại nhà khu lưu trú đang theo dõi 563 người.